Xin chào quý vị và các bạn, trạng thái đêm và sáng nhiều mây, có sương mù và sương mù nhẹ.
Tiếp tục là tiết trời chủ đạo trong ngày mai tại các tỉnh thành miền Bắc của nước ta.
Trời phổ biến ít mưa, có chăng chỉ có mưa vài nơi.
Về trong đêm nay và sáng sớm mai xuất hiện tại khu vực Nam Đồng Bằng và tại ven biển.
Trưa chiều giảm mây, có nắng ấm áp với nhiệt độ cao nhất trưa chiều là 24 hai mươi 27 độ.
Khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Tại khu vực Trung Bộ trong 24 giờ tới phổ biến có mưa ở vài nơi.
Nhiệt độ cũng có xuống tăng dần.
Riêng với khu vực từ Thanh Hóa vào đến Hà Tĩnh, sáng sớm có sương mù.
Trời rét nhẹ về đêm và sáng, trưa chiều trời nắng.
Nhiệt độ ban ngày từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế là 25 28 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ là từ 27 đến 30 độ.
Ninh Thuận, Bình Thuận có thể cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Khu vực vùng núi cao Tây Nguyên và các tỉnh Nam Bộ vẫn duy trì thời tiết của mùa khô.
Phổ biến là không mưa, ngày nắng nhiều.
Đêm và sáng sớm trời vẫn rét nhẹ tại Tây Nguyên và mát mẻ tại Nam Bộ.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ sẽ tăng lên mức 27 ba mươi độ ở Tây Nguyên.
Và 31 ba mươi bốn độ tại Nam Bộ.
Riêng các tỉnh miền Đông của Nam Bộ, nhiệt độ cao hơn ngưỡng 35 độ.
Trên biển, khu vực Biển Đông trong 24 giờ tới, chủ đạo ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng.
Tại khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa không mưa.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, biển bình thường.
Vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa và vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét, biển động.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 25 đến 29 độ và 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây không mưa, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, trời rét về đêm và sáng, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 18 đến.